Thời sự 22 giờ của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, hôm nay ngày 25 tháng 7 tại Hà Nội.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã họp phiên thứ 18.
Dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo.
Để kiểm điểm, đánh giá kết quả công tác 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Cho ý kiến về phương hướng, nhiệm vụ trọng tâm những tháng cuối năm 2020.
Tháng đầu năm 2020, cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp đã thi hành kỷ luật.
Đối với 186 đảng viên do tham nhũng cố ý làm trái. Ban.